Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hồi 4 giờ ngày 2 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 19,4 độ Vĩ Bắc, 106,7 độ Kinh Đông.
Cách bờ biển các tỉnh Thái Bình, Nghệ An khoảng 120 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là khoảng từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 15 km và đi vào đất liền các tỉnh Ninh Bình đến Hà Tĩnh.
Suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Từ nay đến ngày năm tháng 8, Bắc Bộ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông mạnh.
Khu vực Hà Nội từ nay đến ngày 5 tháng 8 có mưa, riêng ngày và đêm nay có mưa to với lượng mưa phổ biến là từ 40 đến 80 mm trên 24 giờ.